Bên hành lang Quốc hội, trao đổi với phóng viên về hình thức kỷ luật xóa tư cách chức vụ được quy định trong dự thảo luật.
Nhiều đại biểu cho rằng cần làm rõ hình thức kỷ luật này chỉ là xóa cái danh của cán bộ công chức đó.
Trong khi các chế độ chính sách kèm theo chức danh như hệ số phụ cấp, thưởng có bị truy thu hay không.

nhiều đại biểu cho rằng cần làm rõ hình thức kỷ luật này chỉ là xóa cái danh như hệ số phụ cấp thường có bị truy thu hay không
nhiều đại biểu cho rằng cần làm rõ hình thức kỷ luật này chỉ là xóa cái danh như hệ số phụ cấp thường có bị truy thu hay không